Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố Đà Nẵng, khối lượng hàng qua cảng Đà Nẵng đã đạt hơn 8 triệu tấn vào năm 2017.
Dự báo tăng lên khoảng 12 triệu tấn vào năm 2020 và sẽ đạt khoảng 30 triệu tấn vào năm 2030.
Hiện cảng Tiên Sa đã sử dụng gần hết công suất và không còn khả năng mở rộng.
Vì vậy, lượng hàng hóa dự báo tăng mạnh trong thời gian tới sẽ vượt qua năng lực của khu bến Tiên Sa sau năm 2020.
Và vượt qua khả năng đáp ứng của tuyến đường bộ giao thông kết nối đi qua nội thành thành phố.
Gây ủn tắc giao thông và tác động tiêu cực đến định hướng phát triển du lịch thành phố.
Do đó, việc xây dựng mới cảng Liên Chiểu với tổng diện tích hơn 220 ha, gồm 5 phân khu chức năng chính.
Với tổng mức đầu tư 32.861 tỷ đồng để thay thế cảng Tiên Sa trong tương lai có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Không chỉ giúp Đà Nẵng duy trì được vị thế đầu tàu kinh tế.
Mà còn là động lực phát triển của cả khu.